Hãng tin AP đưa tin, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA xác nhận Iran không còn vi phạm thỏa thuận hạt nhân của mình với các cường quốc thế giới vì nước này đã giảm việc dự trữ nước nặng.
Theo Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, nước nặng làm mát các lò phản ứng hạt nhân vốn có thể sản xuất ra số lượng plutoni được sử dụng để chế tạo đầu đạn hạt nhân.
Tuy nhiên, Iran đã chuyển 11 tấn nước nặng tới Oman. Đây là một phần nghĩa vụ mà Tehran phải thực hiện theo thỏa thuận hạt nhân đạt được với nhóm P5+.
Trong một báo cáo được công bố vào tháng 11, IAEA cho biết Iran đã lần thứ hai vượt mức giới hạn dự trữ nước nặng 130 tấn được quy định trong thỏa thuận hạt nhân.
Tuy nhiên, Iran khẳng định vẫn tuân thủ cam kết kiểm soát mức giới hạn dự trữ nguyên liệu cũng như các điều khoản của thỏa thuận trong tất cả các khía cạnh khác.